Trong ngày 9 tháng 11, tại Trung tâm Hành chính Đà Nẵng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Thủ tướng Papua New Guinea Peter O'Neill nhân dịp tham dự tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng những thành tiệu mà Papua New Guinea đạt được trong thời gian qua và bày tỏ tin tưởng chính phủ và nhân dân Papua New Guinea sẽ giành được nhiều thắng lợi to lớn hơn nữa trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước, góp phần cho hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực cũng như trên thế giới.
Khẳng định Việt Nam sẵn sàng phối hợp và hỗ trợ chia sẻ kinh nghiệm để giúp Papua New Guinea đảm nhiệm thành công vai trò nước chủ nhà năm APEC hai nghìn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Thủ tướng Peter O'Neill và chính phủ Papua New Guinea quan tâm giải quyết vấn đề ngư dân tàu thuyền Việt Nam bị bắt giữ tại Papua New Guinea trên tinh thần nhân đạo và quan hệ hữu nghị giữa hai nước.